Từ ngày 20 đến ngày 30 tháng 9, Bộ Giao thông Vận tải sẽ kiểm tra, giám sát công tác thu phí đối với trạm thu phí cầu Việt Trì mới.
Đoàn kiểm tra sẽ kiểm tra, giám sát việc xuất, thu hồi vé và doanh thu từng ca, giám sát công tác hệ thống thiết bị phòng hậu kiểm.
Giám sát xuất vé bên ngoài cabin, giám sát thu phí thủ công tại trạm thu phí nếu có.
Xác định lưu lượng xe qua trạm thu phí cầu Hạc Trì theo từng loại xe theo quy định của hợp đồng BOT.
Số 45 BOT BGTVT ngày 29 tháng 8 năm 2014, giám sát việc tuân thủ về tổ chức giao thông qua cầu Việt Trì, cầu Hạc Trì, quốc lộ 2 tỉnh Phú Thọ nhằm nâng cao tính minh bạch và lợi ích của người dân.